Nếu như ở giai đoạn 1, những cuộc hành quân đông người với lực lượng hùng hậu đã không thể phát huy được tác dụng.
Bởi Gát luôn quan sát và nắm bắt được những hoạt động của lực lượng chức năng.
Ban chuyên án buộc phải thay đổi chiến thuật.
Đó là chia nhỏ các tổ công tác, hoạt động cực kỳ bí mật.
Một tổ trinh sát không kể ngày đêm, bí mật luồn rừng để tìm dấu vết, phát hiện nơi ẩn náu của Gát.
Mỗi tổ công tác lúc này chỉ gồm 3 đến 4 đồng chí.
Nhưng là những đồng chí tinh nhuệ nhất và có kinh nghiệm nhất.
Tổ công tác này có nhiệm vụ tiếp cận khu vực rừng, được xác định là Gát đang trốn ở đó.
Bí mật tiến hành điều tra truy bắt đối tượng.
Mỗi chuyến đi kéo dài từ 3 đến 4 ngày.
Lang thang trong những khoảnh rừng xe núi âm u.
Có đói khát, có hiểm nguy.
Nhưng chưa bao giờ quyết tâm tìm bằng được kẻ thù ác của các chiến sĩ công an tỉnh Lào Cai suy giảm.
Khi mà đã xác định là thành lập cái tổ chuyên án này.
Thì một cách rất là tinh gọn như vậy.
Thì chúng tôi cũng xác định tư tưởng cho các đồng chí ở cái tổ chuyên án này.
Bởi vì là đi vào một cái khu rừng hẻo lánh như thế.
Và đầy nguy hiểm như thế.
Và đối tượng thì thường xuyên là sử dụng các cái biện pháp như là cạm bẫy sắt.
Và có thể là đối tượng có thể gài súng kíp ở trên các cái đường ấy.
Luôn luôn thận trọng, luôn luôn tỉnh táo và quan sát thật kỹ.
Là những yêu cầu đòi hỏi tổ trinh sát phải phát huy.
Tối đa.
Bất cứ một dấu vết lạ nào trên đường hành quân.
Đều được các anh cẩn trọng tìm hiểu.
Bởi Gát đã có kinh nghiệm theo dõi các hoạt động của lực lượng chức năng.
Trong suốt thời gian lẩn trốn.
Thậm chí hắn còn ngông cuồng đưa ra những lời thách thức.
Cả một quá trình chuyên án thì tôi đã tham gia và đánh giá những đối tượng.
Nó một đối tượng hết sức là tinh vi, hết sức là khôn ngoan và ranh mãnh.
Và có những cái khả năng đặc biệt của một cái người mà gần như là người rừng.
Thì báo cáo đồng chí là mấy năm ở trên rừng.
Thì đối tượng từ cái việc mà chiếm giữ đồ ăn của người dân.
Rồi là bắt giữ trâu bò, bắn chết trâu bò để làm lương thực thức uống.
Rồi tất cả những cái đó đối tượng nó đều rất là thể hiện cái sự danh mãnh, sự tinh quái.
Và một cái khả năng đặc biệt mà chúng tôi ví như là một người rừng thực thụ.
Thì báo cáo đồng chí là trong quá trình tham gia chuyên án thì.
Về cái trải nghiệm của bản thân thì tôi cũng đã được từng tiếp xúc như vậy.
Và chúng tôi là những người trực tiếp.
Thì tôi cũng nhìn thấy đối tượng nhưng mà tuy nhiên là chỉ nhìn thấy từ xa thôi.
Mà có khả năng là đối tượng này có thể nhảy từ cây nọ sang cây kia.
Thì báo cáo đồng chí là bản thân mắt chúng tôi là nhìn thấy.
Khi mà mình phát hiện đối tượng đang ở cây này mà nó có thể nhảy sang cây kia.
Cái đấy là trực tiếp là chúng tôi nhìn thấy nó như một người rừng luôn.
Đối tượng cũng đã nghiên cứu về những cái mà vũ khí chúng tôi mang theo.
Nên vì vậy đối tượng cũng không dám manh động là dám có thể là đứng trên mà bắn hay như nào.
Vì chúng tôi cũng nghiên cứu là ví dụ trong cái phạm vi mà khả năng là 30 mét.
Thì vũ khí súng kíp có thể là không gây chết người đối với cán bộ chiến sĩ tham gia.
Vì chúng tôi cũng được trang bị rất là nhiều áo giáp rồi là vũ khí.
Mà trong cái phạm vi đấy thì chúng tôi hoàn toàn có thể tiêu diệt được đối tượng.
Nên là đối tượng cũng nghiên cứu cũng rất là kỹ và cũng không dám manh động.
Vì vậy mà trong khi có quá trình là chúng tôi đi ở dưới chân đồi như vậy.
Đường đồi đèo dốc ấy, thì đối tượng ở ngay trên cây, ngay trên đầu nhưng đối tượng cũng không manh động.
Điều đấy cho thấy là đối tượng nó rất là nghiên cứu.
Kỹ về cái lực lượng của chúng ta tham gia chuyên án.
Đấy, mà đối tượng rất nhanh nhẹn, và hai nữa là đối tượng khống chế người dân trên đấy.
Có một người lạ nào lên thôn lên bản thì đối tượng đều khống chế và biết được thông tin.
Một số người dân trung tuổi ở Cốc Mì cho biết.
Thời đó đã có 4 con trâu liên tiếp bị bắn và hung thủ.
Chị Khoét lấy phần thịt ở.
lúc này cảnh sát của chúng tôi là một phần thịt
Cả đàn ông lẫn đàn bà trong bản đều không ai dám vào rừng lấy hoa màu.
Những cánh rừng sau nhiều năm càng trở nên hoang vu và um tùm.
Không có dấu chân người, trừ kẻ đang thống lĩnh rừng xanh là Phản Agat.
Sự am hiểu về núi rừng giúp Gáp lẩn trốn an toàn và cơ quan chức năng không phát hiện.

Liên tiếp án giết người xảy ra cùng những hành động khủng bố tinh thần.
Và cướp bóc tài sản đã đe dọa sự bình yên của vùng núi cao Bát Xát, tỉnh Lào Cai.
Mặt khác, những công tác điều tra cơ bản đều khó có thể thực hiện với một đối tượng được cho là người rừng như Phản Agat.
Mối quan hệ của đối tượng chủ yếu là khép kín.
Gần như ít có quan hệ xã hội.
Một số quan hệ thân tín lại ở bên Trung Quốc.
Khó khăn chồng chất khó khăn.
Chuyên án sẽ đi tiếp những chặng đường như thế nào để tiếp cận gần hơn với Phản A Gát?
Mời quý vị và các bạn đón xem tập tiếp theo của chương trình Hồ sơ vụ án.
Sự khởi đầu của một cơn ác mộng vào tuần sau.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.